Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 9 bị can.
Về các tội tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Chín bị can bị đề nghị truy tố gồm Nguyễn Anh Thắng 25 tuổi, Nguyễn Văn Sự 27 tuổi.
Nguyễn Minh Tuấn 22 tuổi, Nguyễn Huy Phước 22 tuổi, Nguyễn Tuấn Vũ 25 tuổi.
Cả năm đều ngụ huyện Nhân Trạch và Nguyễn Nhất Hùng, 30 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị truy tố về tội tàn trự trái phép chất ma túy.
Hai bị can Phạm Hồng Phúc, 20 tuổi, quê tỉnh Cà Mau và Trương Hoàng Vũ, 25 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk.
Tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị can Phan Thành Thuận, 67 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai, tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó rạng sáng ngày 30 tháng 4, Công an huyện Nhân Trạch bất ngờ ập vào kiểm tra hành chính một nhà nghỉ ở xã Phước Thiện.
Bắt sáu đối tượng trên và ba đối tượng nữ sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ một gói tinh thể màu trắng.
Và một cục bột màu hồng để bên trong chiếc loa vi tính, một bộ dụng cụ gồm đĩa sứ, một thẻ ATM.
Một ống hút tự chế dụng cụ sử dụng ma túy, một bộ loa vi tính, hai đèn nháy theo nhạc led cầu mini.
Từ lời khai của nhóm đối tượng trên, cơ quan công an tiến hành bắt Phúc và Vũ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn Thuận là quản lý nhà nghỉ, biết chính đối tượng thuê phòng nhà nghỉ do mình quản lý để sử dụng ma túy.
Thuận đã đồng ý và đưa vào phòng một đĩa sứ và một thẻ ATM để phục vụ nhóm đối tượng sử dụng ma túy thu lợi bất chính 1 triệu.